Công an tỉnh Đắk Nông cần triệt phá tận gốc, phối hợp điều tra mở rộng vụ án sản xuất mua bán xăng giả của Trịnh Sướng để sớm đưa ra xét xử.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình chỉ đạo để triệt phá tận gốc đường dây sản xuất buôn bán xăng giả nêu trên.
Yêu cầu công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, sớm đưa vụ án ra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Cho đến nay, cơ quan công an đã khởi tố 28 bị can có liên quan đến đường dây này.
Theo cơ quan điều tra, số lượng xăng giả đã được đưa ra thị trường từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 cho đến nay là khoảng 350 triệu lít.
Số tiền dùng để mua dung môi là hơn 4.200 tỷ đồng.
Ông Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần hóa dầu Bình Minh chính là đơn vị cung cấp dung môi hóa chất để sản xuất xăng giả cũng đã bị tạm giữ để điều tra.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết, quá trình điều tra mở rộng đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Cho đến thời điểm này, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đặc biệt làm rõ và lật tẩy nhiều chiêu trò đối phó tinh vi của các đối tượng.
vào giữa tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Sau một thời gian dài tổ chức nắm tình hình, xác lập chuyên án đấu tranh, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Long Biên đã bóc gỡ đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet, sát phạt với số tiền ước tính khoảng 300 tỷ đồng.
Trong số 14 đối tượng bị khởi tố điều tra cho đến thời điểm này, có 3 đối tượng từng bị lực lượng nghiệp vụ công an quận Long Biên lập hồ sơ quản lý, đưa vào tầm ngắm bởi những hoạt động bất minh, dấu hiệu phạm tội phức tạp có liên quan đến cờ bạc tín dụng.
Đó là Hoàng Văn Tuấn, tức Tuấn Kỹ, có một tiền án ba tiền sự, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Nguyễn Mạnh Trường, trú tại phường Thạch Bàn, quận Long Biên và Bùi Thanh Tuấn, tức Tuấn Điếc, có một tiền án, một tiền sự, trú tại phường Ngọc Lâm.
Theo cơ quan điều tra, khi tiến hành các hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, nhiều đối tượng trong đường dây này đã khai thác sử dụng phát triển nhiều tài khoản với sự tham gia của nhiều con bạc.
Kết quả xác minh bước đầu cho thấy tổng số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc lên tới 300 tỷ đồng và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã có những diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn của các đối tượng đã thay đổi, xảo quyệt hơn, dựng tình huống lân la làm quen, lấy lòng tin với các chủ nhà, chờ đến khi nạn nhân sơ hở thì sẽ thực hiện hành vi.

Quá trình điều tra xác minh, ban chuyên án bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Thị Minh và Nguyễn Thị Khuyên cùng chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, khi hai đối tượng này vừa thực hiện hành vi trộm cắp tại một gia đình ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Khuyên đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn 94 tháng tù chưa chấp hành hình phạt do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an làm rõ từ giữa năm 2018 đến nay, hai đối tượng còn gây nhiều vụ trộm khác ở các huyện Yên Dũng, Việt Yên, Lạng Giang của tỉnh Bắc Giang với tổng giá trị tài sản khoảng 500 triệu đồng.
các đối tượng còn khai nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp tại tỉnh vĩnh phúc huyện quế võ tỉnh bắc ninh

Trải qua 57 năm, lực lượng cảnh sát nhân dân đã thực hiện tốt vai trò xung kích, chuyên trách trong đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tập trung trấn áp các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy, đẩy mạnh công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội trên các lĩnh vực, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, tăng cường quản lý vũ khí vật liệu nổ, công tác phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ, nâng cao hiệu quả công tác vũ trang chiến đấu, bảo vệ.
Tuy nhiên, trong thực tế tại nhiều địa phương, cùng với sự phát triển không ngừng của kinh tế xã hội, hoạt động của các loại tội phạm diễn biến phức tạp, sự di biến động lớn về nhân khẩu hộ khẩu đã gây ra những khó khăn, tác động trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiệm vụ được giao cho đội ngũ cảnh sát khu vực bởi thế cũng nặng nề hơn rất nhiều. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh được phân bố 20 phường, 167 khu phố, gần 1.
Tổ dân, số nhân khẩu thường trú trên địa bàn là hơn 270.000 người.
Tuy nhiên cũng là địa phương đang rất phát triển về kinh tế xã hội, đặc biệt là du lịch, nên lượng người đến lưu trú tạm trú tại thành phố có lúc lên tới 700.000 người.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, đội ngũ cảnh sát khu vực tại các phường là lực lượng trực tiếp tiến hành rà soát, kiểm tra nhân hộ khẩu và nắm chắc các di biến động.
Thế nhưng trong thực tế, do thiếu biên chế nên công tác quản lý cư trú.
Của cảnh sát khu vực gặp nhiều khó khăn.
Phụ trách nó ít nhân hộ khẩu hơn thì có thời gian nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của nhân dân, và cái quan trọng nhất là nắm bắt được các đối tượng trọng điểm nơi khác đến mình trao đổi. Đơn giản nhất như có các nhóm đến đăng ký tạm trú, mình quản lý nhiều việc quá, mình không đến người ta không kiểm tra được kịp thời, để dẫn đến cái việc các đối tượng ở đây hàng năm mình không biết, cũng là cái lỗi của cảnh sát khu vực. Phường Bạch Đằng, địa bàn trung tâm của thành phố Hạ Long với sự phát triển nhanh chóng về thương mại du lịch.
Không chỉ khách du lịch trong nước và cả khách nước ngoài cũng tập trung tại đây rất đông.
Mỗi năm có khoảng hơn 100.000 người nước ngoài tạm trú trên địa bàn phường.
Công tác nắm tình hình, quản lý cư trú càng khó khăn hơn khi mà lực lượng cảnh sát khu vực mỏng, chưa thể bám nắm được hết địa bàn.
Trong khi đó, đội ngũ cảnh sát khu vực cũng phải đảm nhiệm rất nhiều nhiệm vụ khác song song với công tác kiểm tra nhân hộ khẩu.
Hiện tại cái lực lượng mỏng, cho nên là cảnh sát khu vực ngoài cái việc mà xuống dân nắm tình hình địa bàn, rồi nắm hộ nắm người, quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Ngoài ra cảnh sát khu vực còn thực hiện rất nhiều các công tác khác.
Tôi nói ví dụ như là cảnh sát khu vực tham gia thì bảo vệ coi như các sự kiện này, tham gia làm trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát khu vực coi như tham gia coi như là phối hợp với các lực lượng khác trong công tác coi như là xác minh.
Rồi phối hợp khám xét, bắt giữ, xử lý đối tượng.
Trước những khó khăn gặp phải, tháng 10 năm 2018, Công an thành phố Hạ Long bắt đầu bố trí, sắp xếp kiện toàn lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cảnh sát khu vực.
Tăng cường bổ sung cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở, bước đầu đáp ứng được yêu cầu công tác đặt ra.
Tinh thần quán triệt là công tác nắm quản lý nhân hộ khẩu phải được tiến hành tới từng hộ từng người, không bỏ lọt địa bàn.
Phải chủ động phát hiện kịp thời mọi biểu hiện nghi vấn, phòng ngừa hiệu quả.
Phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm từ cơ sở.
Đã tham mưu cho các cấp tiến hành hàng năm, nhất là vào tháng này thì tất cả nhân dân đều ghi nhận và đánh giá rất cao lực lượng cảnh sát khu vực. Một là đã gần dân hơn, hai là nắm được thông tin về người về hộ tốt hơn, và đã thực tế xuống từng hộ dân để kiểm tra và đánh giá cả trách nhiệm của người lãnh đạo chỉ huy, chẳng hạn như của công an thành phố chúng tôi vậy, và cả chỉ huy của công an các phường.
Sau khi nghị quyết chuyên đề về nâng cao kiện toàn đội ngũ chất lượng cảnh sát khu vực được Công an thành phố Hạ Long triển khai thực hiện.
Bước đầu đã có những chuyển biến rõ nét trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là nhiều địa bàn phức tạp về an ninh trật tự đã được dần ổn định.
Những vụ việc phát sinh từ cơ sở cũng được giải quyết ngay từ lúc ban đầu.
Và quan trọng nhất là công tác nắm địa bàn điều tra cơ bản đã được nâng lên rõ rệt.
Từ đó giúp lực lượng công an chủ động phát hiện, đấu tranh rất hiệu quả với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm nước ngoài.
Tháng 6 năm 2019, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh và công an thành phố Hạ Long đồng loạt tiến hành kiểm tra.
Khám xét và phát hiện bắt giữ 22 đối tượng người Trung Quốc cùng nhiều phương tiện thiết bị liên quan đến hoạt động sử dụng internet.
Tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận lợi dụng lãnh thổ Việt Nam và hạ tầng mạng Internet để tiến hành đường dây đánh bạc cho người Trung Quốc.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Hạ Long đã tiến hành kiểm tra, rà soát chặt chẽ người nước ngoài cư trú.
Hoạt động trên địa bàn, kịp thời phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Từ đó báo cáo và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác lập đấu tranh thành công chuyên án.
Cái thứ nhất là nắm được tình hình và giải quyết tất cả tham mưu cấp ủy.
Chính quyền cũng như lực lượng công an đã giải quyết những vấn đề an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Cái thứ hai, qua công tác mà lắm hộ lắm người quản lý cư trú đã phát hiện ra nhiều những cái vụ việc.
Để phục vụ cho công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã bám sát được dân, đã thực hiện đúng được cái chức năng nhiệm vụ.
Theo đúng cái thông tư 09 mà Bộ Công an quy định, tức là gần dân sát dân.
Và tất cả mọi vấn đề được giải quyết ngay tại cơ sở.
Không chỉ là kiểm tra nhân hộ khẩu, quản lý cư trú, lực lượng công an cơ sở.
Đội ngũ cảnh sát khu vực cũng được giao nhiệm vụ tập trung quản lý đối với các đối tượng.
Nghiện ma túy trên địa bàn phường, xác định tình trạng đưa người nghiện vào áp dụng.
Biện pháp giáo dục tại cộng đồng hay cai nghiện bắt buộc.
Mục tiêu hướng tới là ngăn ngừa không để phát sinh các vụ việc mất an ninh trật tự.
Tạo điều kiện để người nghiện ma túy sau cai có thể tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với từng nhiệm vụ đề ra, Công an thành phố Hạ Long giao trách nhiệm cho người đứng đầu công an các phường.
Để có cơ chế kiểm tra, giám sát, đảm bảo thực chất và hiệu quả.